Cách đây 74 năm, ngày hai tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và không chỉ sự kiện này, ngày 2 tháng 9 trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Còn có rất nhiều sự kiện đáng nhớ khác.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi clip tổng hợp sau đây.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ngày hai tháng 9 năm 1946, phát hành bộ tem biêu chính cách mạng Việt Nam đầu tiên.
Bộ tem do họa sĩ Nguyễn Sáng thiết kế.
Họa tiết trên tem là chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh với tiêu đề Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đây là bộ tem đầu tiên do Việt Nam hoàn toàn tự thiết kế, in ấn và phát hành.
Đánh dấu mốc quan trọng trong việc phát triển độc lập của tem biêu chính Việt Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 1973, công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được khởi công xây dựng.
Kể từ sau khi chính thức được khánh thành vào ngày
chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hàng năm, hàng triệu lượt người, trong đó có nhiều khách nước ngoài.
Đã vào lăng thăm nơi làm việc và nơi ở của người, bày tỏ lòng thành kính và lòng biết ơn vô hạn.
Đối với vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 2003, khánh thành sân vận động quốc gia Mỹ Đình được khởi công vào tháng 10 năm 2000.
Mỹ Đình là sân vận động lớn nhất và hiện đại nhất ở Việt Nam.
Sân chính có sức chứa hơn 40.000 người.
Đây là sân vận động đa năng, có thể dùng tổ chức.
Nhiều môn thể thao khác nhau.